Và ngày hôm nay, 19 tỉnh thành bắt đầu tổ chức ngày hội tòng quân để tiễn thanh niên lên đường nhập ngũ.
Trên cả nước, đợt giao nhận quân năm nay sẽ kéo dài cho đến hết ngày 10 tháng 2.
Mùa tuyển quân năm nay ghi nhận tỷ lệ thanh niên cả nước nhập ngũ có trình độ cao đẳng đại học.
Đã có công ăn việc làm ổn định đều tăng.
Một số nơi số thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ tăng cao.
Trong đó có nhiều trường hợp anh em ruột, anh em sinh đôi sinh ba cùng lên đường.
Theo chủ trương tuyển nữ chiến sĩ, số lượng nữ thanh niên tình nguyện viết đơn nhập ngũ năm nay cũng không thua kém nam giới.
Lên đường nhập ngũ không chỉ là vinh dự của mỗi thanh niên, của mỗi gia đình.
Đây còn được xem là ngày hội tòng quân của thế hệ trẻ với không khí vui tươi phấn khởi trên mọi vùng miền.
Vào tối ngày hôm qua, lực lượng chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn đang khẩn trương tiếp cận.
Để cứu hộ tàu Ahsin chở 4.530 ô tô bị bốc cháy thả trôi ngoài khơi vùng biển Vũng Tàu.
Theo báo cáo của Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 4 tháng 2.
Đơn vị nhận được thông tin về việc tàu Ahsin đang trên hành trình từ Hàn Quốc đến Singapore thì bị cháy.
Sau khi nhận được thông tin, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đã tổ chức cuộc họp với Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh thống nhất cần sự phối hợp của chủ tàu Ahxin.
Bố trí tàu chuyên dùng dịch vụ dầu khí có trang bị thiết bị chữa cháy chuyên dùng.
Đưa lực lượng phòng cháy chữa cháy và đại diện cơ quan chức năng ra hiện trường để kiểm tra và làm việc cụ thể với thuyền trưởng tàu.
Để thống nhất biện pháp phối hợp chữa cháy tại tàu. Vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, Công an huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang cho biết vừa tạm giữ hình sự đối với Ngô Quang Tăng.
Sinh năm 1962, trú tại thôn Linh Phú, xã Tuấn Đạo, huyện Sơn Động.
Vì trồng hơn 2.000 cây thuốc phiện, cây anh túc trong vườn nhà.
Sáng ngày 4 tháng 2.
Tổ công tác của công an huyện Sơn Động phối hợp với công an xã Tuấn Đạo tiến hành kiểm tra hành chính chỗ ở của đối tượng trên.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại khu vực vườn nhà của đối tượng có trồng 2.154 cây.
Nghi là cây có chứa chất ma túy.
Trong quá trình làm việc với tổ công tác, Ngô Quang Tăng khai nhận số cây thuốc phiện, cây anh túc này.
Được trồng từ khoảng tháng 11 năm 2022 để phục vụ nhu cầu cá nhân.
Tổ công tác đã nhổ niêm phong, thu giữ toàn bộ số cây trồng trên và tạm giữ một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Với thủ đoạn đóng giả gái rồi vào cửa hàng điện thoại trộm cắp.
Nguyễn Văn Kiển, 38 tuổi, quê tỉnh Sóc Trăng, đang bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Trước đó vào dạng sáng ngày 2 tháng 2, Kiển đã đột nhập vào một tiệm bán điện thoại ở khu phố 1.
phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, trộm 10 chiếc điện thoại các loại trị giá gần 100 triệu đồng.
Rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Kiển là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Qua đấu tranh, Kiển khai nhận do nợ nần nhiều nên đã chuẩn bị kềm cắt khóa, găng tay, ba lô, quần áo phụ nữ.
Kiển giả gái đột nhập vào tiệm điện thoại nói trên lấy tài sản và mang đến khu vực tp Hồ Chí Minh bán lấy tiền tiêu xài nhưng không thoát.
Đầu năm, nhu cầu du xuân tham dự các lễ hội truyền thống hay tìm đến các đền chùa miếu phủ để cầu an là tập tục lâu đời của người dân.
Tuy nhiên, trước vấn nạn móc túi còn diễn ra, để đảm bảo an ninh an toàn, Công an thành phố Hải Dương đã triển khai các biện pháp giải pháp phòng ngừa.
Kịp thời ngăn chặn các vụ việc có thể xảy ra, không để ảnh hưởng đến tâm lý của người dân khi đi lễ đầu năm.
Công an thành phố Hải Dương vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng ở huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, gồm Hoàng Văn Công, Trần Văn Đoàn.
Hai đối tượng này đã thực hiện vụ đột nhập vào đình Ngọc Uyên ở 113 Nguyễn Hữu Cầu, phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương, trộm cắp số tiền 34 triệu đồng được đựng trong hai hòm công đức.
Tôi đi ăn trộm là đi vào tầm đêm, tầm đến 3 giờ đổ về.
Hai anh em đi vào thì người này lấy thì người kia đứng cảnh giới.
Thì đi tổng cộng là được 5 vụ từ tháng 10 tháng 11 gì đấy về trở về đây.
Thì tôi mới cùng đoàn đi lấy được bao nhiêu cho tiêu xài hết.
Chỉ trong 2 ngày, Công đã đột nhập vào đình nghè Đàm Lộc ở phường Tân Bình và đền Trung ở khu 15 phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương, trộm cắp tiền công đức và một số tài sản có giá trị tại đây, tổng trị giá khoảng gần 10 triệu đồng.
Trong cái thời gian.
Cuối năm và đầu xuân năm mới, các nơi thờ tự như đình chùa, miếu được người dân đến thắp hương và công đức với một cái lượng tiền cũng tương đối lớn.
Thông qua đó thì đối tượng lợi dụng vào trộm cắp tiền công đức tại các cái khu thờ tự để quản lý và đảm bảo an ninh trật tự tại các cái khu đình chùa.
Chúng tôi cũng đề nghị ban quản lý các cái khu thờ tự lắp đặt hệ thống camera giám sát để quản lý các.
Động của khu thờ tự và phòng ngừa, phát hiện các đối tượng trộm cắp tài sản. Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, nhất là các nơi thờ tự, ngoài việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, Công an tỉnh Hải Dương đã và đang tập trung lực lượng và các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh xử lý với loại tội phạm này nhằm tiếp tục duy trì ổn định tình hình an ninh trật tự.
Bên cạnh các biện pháp nghiệp vụ của cơ quan công an.
Người dân cần tự bảo vệ tài sản của mình.
Chiều tối ngày 5 tháng 2, tại khu vực biển Đức Chánh thuộc thôn 4 xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ đuối nước làm hai học sinh tử vong và mất tích.
Hai nam học sinh đều 14 tuổi đang học lớp 8, một em ở xã Đức Chánh, một em ở xã Đức Nhuận, huyện Mộ Đức, rủ nhau tắm biển thì bị đuối nước.
Người dân địa phương đã vớt được thi thể một em.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu.
Hộ Công an Quảng Ngãi đã huy động gần 20 cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện phối hợp với lực lượng tại chỗ tìm kiếm nạn nhân còn lại đang bị mất tích.
Từ ngày hôm nay 6 tháng 2, đèo Pren vào thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng sẽ tạm thời đóng trong một khoảng thời gian.
Để chuẩn bị cho lễ khởi công dự án nâng cấp mở rộng đèo Pren và phục vụ việc thực hiện dự án nâng cấp mở rộng trong khoảng một năm.
Để tổ chức phân luồng giao thông trong thời gian đèo này tạm đóng.
Sở Giao thông Vận tải.
Đã chủ trì làm việc với các đơn vị liên quan về phương án thực hiện phân luồng giao thông.
Tổ chức giao thông trên các tuyến đường cửa ngõ vào thành phố Đà Lạt.
Khi đèo Pren đóng, toàn bộ xe từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam sẽ vào thành phố Đà Lạt.
Qua hai tuyến đèo Mimosa và đường vành đai Hồ Tuyền Lâm đều xuất phát cùng từ chân đèo Pren có bảng chỉ dẫn.
Việc đóng đèo Bren là cần thiết trong quá trình thi công.
Bởi quá trình thi công nâng cấp mở rộng đèo này cần thực hiện nhiều công đoạn như di rời cây xanh.
San gạt, mở rộng đường, cây xây cầu.
Tuy nhiên, vì đây là tuyến đường giao thông huyết mạch cửa ngõ ra vào thành phố Đà Lạt.
Nên đơn vị thi công sẽ đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Dự án do Ban Quản lý Dự án Giao thông tỉnh Lâm Đồng làm chủ đầu tư.
Với tổng mức đầu tư 552 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách tỉnh.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa trình Chính phủ dự thảo 2 về việc ban hành nghị định sửa đổi bổ sung.
Một số điều của Nghị định số 95/2021 NDCP.
Ngày 1 tháng 11 năm 2021 và Nghị định số 83 2014 NDCP.
Ngày 3 tháng 9 năm 2014 của Chính phủ về kinh doanh xăng dầu.
Theo đó, Bộ Công Thương đã đề xuất nhiều điểm mới trong quản lý kinh doanh xăng dầu.
Từ thời gian điều hành giá xăng đến việc quy định nguồn lấy hàng của các đại lý bán lẻ xăng dầu.
Bên cạnh đó, một số quy định khác liên quan đến mức chiết khấu trong kinh doanh xăng dầu.
Hay là quỹ bình ổn giá xăng dầu, bộ này vẫn đề xuất giữ nguyên.
Theo như các quy định hiện hành.
Bộ Công Thương đề xuất thương nhân phân phối sẽ được mua xăng dầu.
Từ ba đầu mối kinh doanh xăng dầu theo hợp đồng mua bán xăng dầu.
Đối với đại lý bán lẻ xăng dầu, thay vì được ký hợp đồng với một tổng đại lý.
Hoặc một thương nhân phân phối hoặc thương nhân đầu mối như Nghị định 95.
Dự thảo tờ trình quy định đại lý được ký hợp đồng làm đại lý bán lẻ xăng dầu.
Với không quá ba thương nhân phân phối xăng dầu hoặc thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Đáng chú ý, dự thảo đề xuất quy định.
Thời gian điều hành giá xăng dầu vào ngày thứ năm hàng tuần.
Trường hợp giá các mặt hàng xăng dầu có biến động bất thường.
Trong thời gian giữa hai kỳ điều hành.
Liên Bộ Công Thương Tài chính thực hiện việc điều hành giá xăng dầu.
Bên cạnh đó, bộ này đề xuất không quy định mức chiết khấu tối thiểu.
Trong kinh doanh xăng dầu để các doanh nghiệp tự quyết định và điều chỉnh linh hoạt.
Nhằm đảm bảo hài hòa lợi ích trong từng giai đoạn.
Phù hợp với cung cầu xăng dầu trên thị trường trong từng thời điểm.
Có sự chia sẻ khó khăn giữa các đại lý với các đơn vị cấp xăng dầu.
điều xem là một trong những biện pháp giúp khắc phục những bất cập
2021 và Nghị định số 83/2014 về kinh doanh xăng dầu. Đây được xem là một trong những biện pháp giúp khắc phục những bất cập trong quản lý kinh doanh xăng dầu, từ đó giúp bình ổn thị trường xăng dầu.
Đảm bảo hoạt động hiệu quả của thị trường này.
Và xung quanh nội dung của dự thảo mới đây của Bộ Công Thương.
Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay có cuộc trao đổi ngắn.
Cùng Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình công an nhân dân ạ
Phó giáo sư có ý kiến như thế nào về đề xuất thay đổi?
Cái thời gian điều hành giá xăng dầu trong dự thảo thay đổi.
Các cái quy định liên quan đến kinh doanh xăng dầu.
Mà Bộ Công Thương vừa mới đề xuất trình chính phủ ạ.
Và theo Phó giáo sư thì cái thời gian điều hành này thì đã phù hợp hay chưa?
Thì cái việc mà chúng ta điều chỉnh cái thời gian mà điều chỉnh cái giá xăng dầu.
Từ 10 ngày xuống 7 ngày thì tôi cho rằng cũng là hợp lý.
Một phần ấy thì rõ ràng là.
Mỗi tuần chúng ta sẽ có một cái kỳ điều chỉnh.
Và nó là cái ngày thứ năm giữa tuần thì nó sẽ là hợp lý.
Điều thứ hai là bất kể ngày thứ năm đó là cái ngày nghỉ lễ hay Tết.
Thì vẫn đều thực hiện điều trị.
Và một cái điều tiếp theo nữa là.
Cái việc mà giữa hai cái kỳ điều chỉnh.
Nếu như cái giá xăng dầu nó có cái tăng đột biến trên 5%.
Thì Bộ Công Thương và Bộ Tài chính sẽ thống nhất để mà điều chỉnh ngay.
Thì cái điều này cũng phù hợp với những cái trường hợp biến động.
như cái thời gian năm hai nghìn hai mươi hai

Mà tốt thì rõ ràng là nó làm cho cái giá xăng dầu được điều chỉnh.
Với một cái thời gian ngắn hơn.
Tuy nhiên nếu mà chúng ta càng rút ngắn.
Thì sẽ càng gây khó khăn cho cơ quan quản lý.
Cũng như doanh nghiệp trong cái quá trình mà kiểm kê, thống kê, vân vân.
Một trong những cái điểm mới của dự thảo lần này.
Đó là Bộ Công Thương đề xuất là.
Các cái doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu thì có thể được phép.
Lấy hàng từ nhiều nguồn khác nhau ạ.
Vậy thì qua cái thực tiễn của tình hình thị trường xăng dầu.
Thời gian vừa qua.
Thì phó giáo sư có suy nghĩ như thế nào về đề xuất này ạ?
Tôi cho rằng là cái điều này nó không thực sự hợp lý.
Bởi vì rõ ràng là chúng ta đang coi cái xăng dầu.
Là một cái mặt hàng chiến lược.
Và chúng ta nhà nước quản lý cả về số lượng.
Cả về chất lượng, cả về giá cả.
Và vì thế cho nên khi mà chúng ta muốn quản lý chất lượng.
Thì không thể một lúc nhập từ hai ba cái nguồn.
Và sau đó nếu mà họ.
Vì xăng dầu là cái mà có thể pha trộn và đổ lẫn vào nhau được.
Và khi mà nó chất lượng nó không đảm bảo.
Không biết là cái hàng hóa đó là anh ta nhập từ đâu.
Chúng ta nên quy định doanh nghiệp bán lẻ chỉ được nhập từ một nguồn.
Nhưng họ có quyền thay đổi cái người cung cấp.
Và khi mà họ đã đề nghị thì chỉ trong vòng 3 đến 5 ngày.
Các cơ quan quản lý phải đồng ý cho đăng ký.
Để mà chuyển cái người cung cấp hàng cho các doanh nghiệp bán lẻ.

Lúc đó cái tính cạnh tranh của các cái trung gian phân phối nó sẽ.

Và cái sự lựa chọn của các doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu nó cũng sẽ tốt hơn.
Tuy nhiên nó vẫn giữ một cái mức tương đối ổn định.
Và nhà nước có thể kiểm tra được cả về chất lượng, cả về số lượng.
Và cả về giá trị của cái mặt hàng đó ở từng doanh nghiệp.
Vâng ạ, tại dự thảo lần 2 này thì Bộ Công Thương tiếp tục đề xuất là sẽ giữ nguyên quỹ bình ổn giá xăng dầu như quy định hiện hành.
Câu chuyện về quỹ bình ổn giá xăng dầu thì cũng đã có nhiều ý kiến trái chiều khác nhau ạ.
Vậy thì theo Phó Giáo sư, việc giữ nguyên quỹ bình ổn giá xăng dầu thì có thể có ý nghĩa như thế nào ạ?
Trong cái điều kiện như hiện nay thì với cái tình hình thị trường xăng dầu của Việt Nam, chúng ta hoàn toàn phải giữ cái quỹ bình ổn này để có một cái công cụ mạnh của nhà nước can thiệp vào cái giá cả khi mà thị trường có những cái biến động nó quá mạnh.
Chúng ta cũng nhìn thấy cái bài học kinh nghiệm trong năm 2022 khi mà chính phủ sử dụng cái quỹ bình ổn xăng dầu để mà giữ ổn định cái giá cả, làm cho xăng dầu của Việt Nam có cái tốc độ tăng trưởng chậm hơn cái tốc độ tăng trưởng của xăng dầu thế giới khoảng 12% và từ đó làm cho nền kinh tế ổn định cũng như là có cái khả năng hồi phục tốt hơn.
một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của phó giáo sư